Với mục tiêu khởi động và khôi phục ngành du lịch.
Cần Thơ, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch thành phố Cần Thơ đã tổ chức hội nghị quảng bá.
Xúc tiến du lịch thành phố Cần Thơ tại Hà Nội nhằm giới thiệu các sản phẩm và dịch vụ du lịch mới.
Tạo ra cơ hội cho các doanh nghiệp du lịch của thành phố Cần Thơ kết nối tour tuyến.
Trao đổi cũng như là liên kết với các doanh nghiệp du lịch của các tỉnh thành phía Bắc.
Năm 2020, khách du lịch đến thành phố Cần Thơ giảm hơn 35% so với cùng kỳ.
Tổng thu từ du lịch giảm 28% so với cùng kỳ năm 2019.
Hội nghị xúc tiến lần này nhằm giới thiệu về các sản phẩm, dịch vụ du lịch mới.
Nhằm thu hút khách du lịch đến thành phố Cần Thơ như tuyến du lịch đường sông.
Tuyến Cần Thơ Côn Đảo, Cần Thơ Châu Đốc.
Cùng một số các sản phẩm du lịch mới trên nền tảng điểm du lịch được biết đến trước đó.
Như chợ nổi, du lịch cộng đồng Cồn Sơn.
Bên cạnh đó, hội nghị xúc tiến cũng giới thiệu những chương trình khuyến mãi tham gia kích cầu du lịch.
Sau khi tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát.
Đảm bảo chất lượng dịch vụ giảm giá nhưng không ảnh hưởng đến chất lượng.